Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc vừa ký công điện khẩn trương ứng phó với bão số 9, yêu cầu các bộ ngành địa phương tiếp tục rà soát, kêu gọi hướng dẫn tàu thuyền còn hoạt động trên biển thoát ra khỏi khu vực nguy hiểm và về nơi tránh trú an toàn.
Ra soát, chủ động sơ tán triệt để người dân ra khỏi những nơi nguy hiểm, không bảo đảm an toàn trước khi bão ảnh hưởng trực tiếp, tuyệt đối không để người ở lại trên lồng bè nuôi trồng thủy sản.
Trên tàu thuyền khi bão đổ bộ vào, trường hợp cần thiết phải cưỡng chế di rời để bảo đảm an toàn tính mạng cho người dân.
Trăng chống gia cố nhà cửa, kho tàng, trụ sở trường học, cơ sở y tế, cơ sở sản xuất kinh doanh, dịch vụ, triển khai phương án bảo vệ các khu kinh tế, khu công nghiệp, khu du lịch để hạn chế thiệt hại do bão.
Chủ động khuyến cáo hướng dẫn người dân hạn chế hoặc không ra đường trong đêm nay và ngày mai.
Triển khai các biện pháp phòng chống mưa lũ trước, trong và sau bão.
Đặc biệt lưu ý bảo đảm an toàn hồ đập, ứng phó nguy cơ sạt lở đất, lũ quét, ngập sâu.
Các đồng chí bí thư, chủ tịch Ủy ban Nhân dân các tỉnh, thành phố từ Nghệ An đến Bình Thuận, các tỉnh khu vực Tây Nguyên trực tiếp chỉ đạo và chịu trách nhiệm về địa phương của mình.
Các bộ Quốc phòng, Công an và các địa phương huy động tối đa lực lượng, phương tiện, tập trung ứng phó, cứu hộ, cứu nạn khi bão vào và sau khi bão kết thúc, nhất là những sự cố sạt lở đất, ngập lụt.
Thưa quý vị, để chủ động trong chỉ đạo công tác ứng phó với bão số 9, Thủ tướng đã quyết định thành lập Ban chỉ đạo tiền phương tại thành phố Đà Nẵng.
Thành phần Ban chỉ đạo tiền phương gồm Phó Thủ tướng Chính phủ Trịnh Đình Dũng, trưởng Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Chủ tịch Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn làm trưởng ban, Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Phó trưởng ban thường trực Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai làm phó trưởng ban.
Các thành viên gồm đại diện lãnh đạo các bộ Quốc phòng, Công an, Tài nguyên và Môi trường, Giao thông Vận tải, Công thương, Xây dựng và Văn phòng Chính phủ.
Ban chỉ đạo tiền phương chịu trách nhiệm trực tiếp chỉ đạo, kiểm tra, đôn đốc các ngành, các địa phương.
Triển khai công tác ứng phó với bão số 9 một cách hiệu quả nhất nhằm giảm thiểu thiệt hại, thường xuyên cập nhật tình hình.
Báo cáo Thủ tướng Chính phủ, Ban chỉ đạo tiền phương tự giải thể sau khi hoàn thành nhiệm vụ.
Thưa quý vị, ngay sau khi thành lập Ban chỉ đạo tiền phương ứng phó với bão số 9 vào chiều nay.
Phó Thủ tướng Chính phủ Trịnh Đình Dũng, trưởng Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đã có cuộc họp khẩn với các tỉnh thành khu vực Nam Trung Bộ.
Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng đã đề nghị các tỉnh tiếp tục ra soát tàu thuyền, đưa ra khỏi khu vực nguy hiểm, khẩn trương di chuyển đến nơi tránh trú an toàn.
Các tỉnh thành cũng cần kiên quyết với những trường hợp chủ quan ở lại trên các lồng bè nuôi trồng thủy hải sản.
Ngay sau cuộc họp, Phó Thủ tướng cùng đoàn công tác đã tới kiểm tra công tác chủ động ứng phó với bão số 9 tại cảng cá và âu thuyền Thọ Quang.
Đây hiện đang là khu vực neo đậu tàu thuyền lớn nhất của khu vực miền Trung với hơn 1.100 tàu thuyền neo đậu.
Cũng trong chiều nay, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng cùng đoàn công tác đã tới khu vực phường Cửa Đại, thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam.
Để kiểm tra thực tế tình hình di rời người dân tại đây đến nơi tránh trú an toàn.
Phó Thủ tướng yêu cầu các địa phương phải sơ tán dân một cách triệt để ra khỏi khu vực nguy hiểm, bảo vệ tài sản của người dân.
Đưa thuyền bè vào khu tránh trú an toàn, bảo vệ công trình hạ tầng, đặc biệt là hệ thống điện, hệ thống giao thông, bảo vệ công trình hồ đập an toàn.
Khẩn trương sơ tán người dân ra khỏi khu vực dễ bị ngập lụt, lũ ống, lũ quét, sạt lở đất, chuẩn bị lực lượng, trang thiết bị.
Để ứng phó kịp thời với diễn biến của bão số 9, bảo vệ an toàn tính mạng và tài sản của người dân.